Năm mới 2017 đã đến và thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới đã tới gõ cửa nhiều quốc gia trên thế giới.
Vào thời khắc đặc biệt thiêng liêng này, mỗi nước lại có những màn chào đón thú vị và đặc sắc riêng.
Tại New Zealand, một trong những nước đầu tiên đón năm mới.
Max Key, con trai của cựu thủ tướng John Key, đã làm DJ trong 5 phút pháo hoa được bắn trên tháp Sky cao 328 m ở thành phố Auckland.
Kg pháo hoa đã được sử dụng cho màn trình diễn được chuẩn bị trong nhiều tháng.
Trong số những quốc gia đón năm mới sớm nhất còn phải kể tới Australia.
Thành phố Sydney đã tổ chức màn bắn pháo hoa lớn nhất từ trước đến nay để chào đón năm 2017 với hơn 100.000 quả pháo hoa.
Cầu cảng Sydney là tiêu điểm của màn trình diễn pháo hoa với 20.000 quả pháo được bắn từ khu vực biểu tượng của Sydney này.
Trước thềm năm mới 2017, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tổng kết năm
là một trong những quốc gia đón năm mới sớm nhất
Là một năm đầy khó khăn nhưng cũng đã gặt hái nhiều thành công. 2016 год.
Ông gửi tới người dân những lời chúc mừng năm mới, đồng thời bày tỏ sự tin tưởng vào nhân dân.
Он был непростым, но трудности, с которыми мы столкнулись, Năm vừa qua, chúng ta đã không ngừng nỗ lực tin tưởng vào chính mình và đã gặt hái nhiều thành công.
Năm 2016, nước Nga đã tái khẳng định vị thế của mình trong việc giải quyết các vấn đề nóng trên thế giới.
Trong đó có Syri. Tôi hy vọng rằng năm mới 2017 sẽ mang lại hòa bình và thịnh vượng cho nước Nga.
Xin gửi lời chúc mừng năm 2017 tới mọi người dân nước Nga.
Trong ngày cuối cùng của năm 2016, trên trang mạng xã hội Twitter.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump cũng đã gửi thông điệp chúc mừng năm mới tới tất cả mọi người.
Thời khắc giao thừa cũng được ghi dấu ấn bằng những màn trình diễn pháo hoa đặc sắc tại Đài Loan và Hồng Kông, Trung Quốc.
Hàng nghìn người đã tập trung tại các con phố trung tâm để đón mừng năm mới.
Đặc biệt, tại Đài Loan, Trung Quốc, năm nay còn đánh dấu lần đầu tiên đèn LED được sử dụng.
Kết hợp với pháo hoa bắn từ tháp Đài Bắc 101, tòa tháp cao nhất Đài Loan.
Tạo nên ánh sáng rực rỡ trên bầu trời.
Tại Nhật Bản, hàng chục nghìn người đã tập trung tại giao lộ nổi tiếng Shibuya ở Tokyo để cùng đón mừng năm mới.
Hàng trăm cảnh sát đã được triển khai để bảo đảm an toàn cho người dân.
Triều Tiên cũng có màn bắn pháo hoa hoành tráng dài tới 15 phút tại quảng trường Kim Nhật Thành ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Nhiều quốc gia Đông Nam Á cũng đã đồng loạt đón chào năm mới.
Riêng Thái Lan không bắn pháo hoa mừng năm mới do nước này đang trong giai đoạn một năm.
Để tang cố quốc vương Bhumibol Adulyadej, người qua đời hồi tháng 10 vừa qua.
Nhà vua mới Maha Vajiralongkorn đã kêu gọi người dân đoàn kết trong thông điệp đầu tiên chào đón năm mới.
Đây là lần thứ hai nhà vua mới của Thái Lan phát biểu trước công chúng.
Dù Thái Lan đang phải đối mặt với vấn đề gì, nếu đoàn kết, đất nước này đều có thể vượt qua mọi khó khăn.
Tôi cũng cảm ơn người dân đã thể hiện lòng trung thành đối với nhà vua quá cố Bhumibol Adulyadej.
Tôi xin gửi lời chúc mừng năm mới tới mọi người dân trên đất nước Thái Lan.
Trong đêm giao thừa, người dân Iraq tạm thời gác lại những nỗi lo về chiến tranh và xung đột.
để chào đón năm mới với màn pháo hoa đặc sắc.
Bữa tiệc pháo hoa được tổ chức ở khu vực tháp Baghdad, tòa tháp trước đây có tên gọi là Saddam Tower.
Vốn bị hư hỏng nặng sau khi Mỹ phát động cuộc chiến ở Iraq hồi năm 2003.
Rất đông người dân địa phương đã đổ ra các con đường ở quận Mansur ở thủ đô Baghdad.
Để được hòa mình vào không khí đón năm mới.
Và thời khắc giao thừa là khoảnh khắc hiếm hoi người dân Iraq được sống trong yên bình.